7 tháng 10, theo nguồn tin từ công ty nghiên cứu Airfinity của Anh, khoảng 100 triệu liều vaccine đã được mua hoặc cam kết cung cấp cho các nước G7, bao gồm Mỹ, Canada, Anh, Pháp, Ý, Đức và Nhật Bản, và nhiều nước thuộc Liên minh châu Âu sẽ hết hạn vào cuối năm nay. Tổng cộng, khoảng 240 triệu liều vaccine COVID-19 sẽ hết hạn sử dụng trong vòng 2 tháng nữa, nhưng lại khó có thể.
Chuyển cho những nước có nhu cầu với thời gian còn lại như thế. Cũng theo Afiniti, số lượng liều vaccine tồn kho của G7 và EU sẽ vượt mức 1 tỷ liều vào cuối năm 2021 do cung vượt cầu.
Airfinity ước tính số lượng liều vaccine tồn kho sau khi giả định tất cả các nước này sẽ tiêm bổ sung nhưng không xem xét phê chuẩn cho việc tiêm chủng đối với trẻ em dưới 12 tuổi.
Vaccine covid mười chín được cung cấp cho các nền kinh tế tiên tiến thường có thời hạn sử dụng là 6 đến 7 tháng.
Khi các liều vaccine được phân phối đến các nền kinh tế đang nổi thông qua chương trình chia sẻ vaccine toàn cầu COVAX.
Được Tổ chức Y tế Thế giới hậu thuẫn, cần có khoảng thời gian cho việc trữ lạnh, vận chuyển đến địa điểm tiêm chủng.
Khoảng thời gian này phải được tính toán khi xem xét hạn sử dụng của những liều vaccine được tặng.
Các nhà sản xuất vaccine COVID-19 đang trên đà cho ra 12,2 tỷ liều trước cuối năm nay, đủ để tiêm đầy đủ cho toàn bộ dân số thế giới có độ tuổi từ 12 tuổi trở lên.
Tuy nhiên, lớn trong số đó đã được hứa cung cấp cho các nền kinh tế tiên tiến.
Do vậy, chiến dịch tiêm chủng ở những nền kinh tế đang nổi sẽ tiếp tục tụt lại phía sau.
Nếu không có sự chia sẻ vaccine được lên kế hoạch tốt.
Tính đến nay, chỉ có hơn 300 triệu liều vaccine được cung cấp cho các nước thông qua COVAX.
Thấp hơn nhiều so với mục tiêu được đưa ra cho năm nay.